To người đây nên em hơi sợ. Em nghĩ sao về việc là người lớn mà lại dụ dỗ khuyên trẻ em hút thuốc? Cái này thì không tốt ạ, tại vì sẽ tạo cái thói quen xấu cho trẻ em sau này ạ.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của em ngay từ khi còn bé.
Và các em nên có chính kiến để mà biết từ chối những cái lời dụ dỗ đấy ạ.
Ai cũng biết trong thuốc lá có chất gây nghiện.
Ngay cả khi người lớn đã hút vào thì khó có thể bỏ, trẻ em cũng không ngoại trừ.
Những mối nguy hại do thuốc lá gây nên không thể phủ nhận.
Rất nhiều trẻ em mặc dù chưa ý thức được những mối nguy hại từ hút thuốc.
Nhưng vì tò mò muốn thử một lần cho biết mà nghiện lúc nào không hay.
Vì vậy, hãy ngăn chặn nguy cơ hút thuốc lá ở trẻ em.
Trang bị cho con trẻ những kiến thức nhất định để có được bản lĩnh vững vàng trước nguy cơ bị dụ dỗ.
Alo. Tao đây. Vừa chăn được con này khoảng tầm 13 tuổi. Nam thanh niên đã bắt đầu nghe Tí tao hẹn rồi.
Ờ, hẹn nó ra đây xong rồi cho nó đi đâu đấy.
Đấy nhá, có khi nó sắp đến rồi.
Đợi tí có gì xong gọi nha.
Ở đây đây đây.
Đi gì đến đây ấy?
Em đi học thêm nên em đi bộ đến đây ạ.
Đi bộ á? Ừ.
Đợt trước cái Facebook của anh em add anh em mình nói chuyện lâu phết rồi đúng không?
Ừ, cũng gần một năm rồi mà anh.
Thì bây giờ anh với em đi chơi không vấn đề gì thì bỏ buổi sao đâu.
làm gì cũng có mẹ đi chơi thôi

Dầu gội gì đấy, thơm ấy.
Thích uống trà sữa không?
Trà sữa muốn đủ muốn nghiện rồi ạ. Bây giờ tôi bảo bây giờ.
Đi coi như bỏ buổi học.
anh với em hẹn nhau đi chơi rồi sao đâu nhá
Đâu nhá. Cái quan trọng anh phải nói cho em biết là anh đang đưa em đi đâu đã chứ.
Đi chơi với anh nhá.
Những người xung quanh đều nhìn theo.